Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến 18 giờ ngày 18 tháng
Ghi nhận thêm 7 ca mắc mới COVID-19 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong 342 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 325 ca, chiếm 95%, số ca còn đang điều trị là 17 ca, chiếm 5%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.285 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 93 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.775 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 417 người.